Và ngay trong đêm ngày hôm qua, chính quyền các địa phương đã di rời người dân và tài sản ở các vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Trong đêm ngày hôm qua và rạng sáng nay trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa to đến rất to khiến cho nhiều vùng trũng thấp bị ngập sâu.
Chính quyền địa phương đã di rời các hộ dân nằm trong vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, mưa lớn làm nước sông dâng cao gây ngập tại các ngầm tràn.
Chia cắt đường giao thông ở khu vực miền núi và vùng trũng thấp ven sông ở đồng bằng.
Tỉnh đã tổ chức di rời hơn 1.400 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành di rời 426 hộ dân.
Quảng Nam 236 hộ dân, Quảng Bình 43 hộ dân trong vùng ngập lụt.
Vùng nguy cơ lũ quét sạt lở đất đến nơi an toàn.
Chính quyền xã Mường Triềng, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình cho biết đã tìm thấy thi thể học sinh bị rơi xuống ngầm suối.
Còn tại Bình Định, hai người bị sóng biển cuốn mất tích khi đang câu cá.
Hiện lực lượng chức năng cùng người dân địa phương vẫn đang tổ chức tìm kiếm hai người này.
Thưa quý vị, đến nay đã có 791.844 bệnh nhân COVID-19 trong tổng số 846.053 ca mắc ở nước ta được chữa khỏi.
Về các bệnh nhân đang điều trị hiện chỉ còn 3.413 ca là.
Và đúng 0 giờ.
Vào ngày 18 tháng 10, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trở lại hoạt động khám chữa bệnh bình thường trong tình hình mới sau gần 20 ngày từ ngày 30 tháng 9 thực hiện phong tỏa do các ca nhiễm COVID-19.
Bộ Y tế cho biết từ khi phát hiện ca COVID-19 đầu tiên, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã nỗ lực nghiêm túc thực thi các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và đủ điều kiện trở lại hoạt động bình thường.
Bộ Y tế đồng ý với đề nghị của Bệnh viện Việt Đức cho phép các nhân viên y tế đang làm việc tại tòa nhà B5 chủ động về theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Ngoài ra, Bộ Y tế yêu cầu bệnh viện trên tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch, bảo đảm công tác khám chữa bệnh an toàn.
Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng về hành vi đánh bạc và xử phạt cả nhóm này 175 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 8, công an huyện Cư Kuin đã bắt quả tang 12 đối tượng.